Sáng ngày 18 tháng 11, tại Phủ Chủ tịch, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tiếp ông Kuroiwa Yuji, Thống đốc tỉnh Kanagawa, Nhật Bản.
Bày tỏ vui mừng được đón tiếp, Phó Chủ tịch nước cảm ơn tình cảm, sự quan tâm, đồng thời đánh giá cao sự nỗ lực của Thống đốc tỉnh Kanagawa.
Trong việc thúc đẩy mối quan hệ phát triển tốt đẹp giữa tỉnh Kanagawa với các địa phương của Việt Nam.
Phó Chủ tịch nước cũng đề nghị thống đốc quan tâm khuyến khích doanh nghiệp của tỉnh đầu tư nhiều hơn vào Việt Nam trong các lĩnh vực có thế mạnh.
Như công nghiệp chế tạo, thương mại, dịch vụ, nông lâm thủy sản.
Khẳng định Việt Nam sẵn sàng tạo mọi điều kiện thuận lợi để doanh nghiệp của tỉnh Kanagawa đầu tư, kinh doanh tại Việt Nam.
Thống đốc tỉnh Kanagawa khẳng định sẽ tiếp tục nỗ lực thúc đẩy sự hợp tác thực chất, tăng cường hiểu biết giữa nhân dân hai nước nói chung.
Và nhân dân tỉnh Kanagawa với các địa phương của Việt Nam nói riêng.
Thống đốc cũng bày tỏ ủng hộ việc tỉnh Kanagawa và thành phố Hà Nội tiếp tục tổ chức và đưa lễ hội Kanagawa tại Hà Nội.
Trở thành sự kiện giao lưu văn hóa thường niên tiêu biểu giữa Việt Nam và tỉnh Kanagawa.